Tính kỷ luật hành chính còn lỏng lẻo, không thực hiện đúng quy chế làm việc của chính phủ.
Không thực hiện đúng chức năng thẩm định, đùn đẩy, tránh né trách nhiệm.
Người dân, doanh nghiệp gặp vướng mắc mà không được bộ ngành địa phương tháo gỡ, hướng dẫn thực hiện.
Đó là những vướng mắc mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong đầu tư xây dựng diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng nêu rõ, nếu tổng vốn đầu tư toàn xã hội chiếm đến 32% GDP mà chúng ta không thúc đẩy khâu này.
Thì gặp khó khăn, đất nước không phát triển được.
Vì vậy, các bộ ngành liên quan phải tập trung tháo gỡ thể chế pháp luật.
Nhất là những thủ tục rườm rà, những thái độ vô cảm, vô trách nhiệm của một số cơ quan, cá nhân.
Làm chậm trễ quá trình đầu tư xây dựng.
Cứ hồ sơ xây dựng cơ bản, nhất là các dự án đô thị, dự án xây dựng.
Dự án bất động sản là vô cùng chậm.
Tất nhiên nó sự phức tạp, còn chậm nhưng mà đấy.
Cho nên bây giờ phải nói đưa ra một cái ý kiến.
Ai ngâm lâu hồ sơ đúng quy chế kỷ luật phải xử lý.
Nó quy định, ông bộ trưởng, ông chủ tịch quỹ ban dân tỉnh thành phố phải quy định cái này.
Ở sở xây dựng bao nhiêu, sở tài nguyên môi trường bao nhiêu, sở quy hoạch kiến trúc bao nhiêu.
Ở các viện nghiên cứu thuộc anh đâu, ở viện nghiên cứu.
Viện thẩm định là bao nhiêu?
Chứ không thể nói là ở vụ này bao nhiêu, vụ kia bao nhiêu.
Chứ không để mãi thế được không chị.
Ở đây tôi cũng nói ý thứ hai đi liền với nó.
Ta chống cái làm chậm, ngâm lâu, phải yêu cầu làm nhanh nhưng không được làm ảo, trái pháp luật.
Thủ tướng chỉ rõ tình trạng tham nhũng, bôi trơn, chi phí không chính thức còn nặng nề.
Diễn ra ở nhiều khâu, phức tạp, khó kiểm soát.
Từ khâu quy hoạch, chủ trương dự án, nghiên cứu dự án, quyết định phê duyệt dự án.
Giải ngân, đấu thầu, thuế, kho bạc, nghiệm thu đều có hình bóng của tiêu cực.
Đất đai phải được đấu giá công khai, có hình thức phù hợp, quỹ đất có thể làm quỹ đất sạch. Chứ còn đất mà anh tự giao nhà đầu tư làm thì thất thoát lớn lắm không chứ, đất nước Việt Nam thất thoát nhiều lắm không chứ. Không được bán chỉ định tài sản đất đai mà phải đấu giá công khai để thu lợi cho nhà nước là một yêu cầu hiện nay. Chúng ta đã mắc phải cái này rất lớn, thất thoát cái này lớn, lần này chúng ta chấn chỉnh.
Không được quân xanh quân đỏ, phải dẹp ngay cái tình trạng này.
Kể cả trong xây dựng cơ bản, trong cung cấp hàng hóa.
Tình trạng chọn nhà thầu tùy tiện, lợi ích nhóm, tham nhũng xảy ra trong các lĩnh vực này.
Này phải nói cái này mạnh mẽ hơn, đang phải tháo gỡ phần chúng ta không?
Minh bạch cái này rất là kém, lần này hội nghị này phải quán triệt.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành địa phương tập trung nhiều vào việc sửa đổi thể chế, chính sách pháp luật.
Bộ Xây dựng cần hoàn thiện, trình Quốc hội dự án luật quản lý phát triển đô thị.
Trong đó làm rõ các nội dung còn vướng mắc hiện nay.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp với các bộ, ngành liên quan.
Hoàn thiện dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đầu tư công.
Theo hướng sửa đổi tiêu chí phân loại dự án, thẩm quyền quyết định chủ trương đầu tư.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các bộ ngành, cơ quan có liên quan.
Soạn thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đất đai.
Theo hướng thống nhất về thời gian chậm triển khai.
Thực hiện dự án bị thu hồi đất giữa luật đất đai và luật đầu tư.
Các bộ ngành địa phương có trách nhiệm nghiên cứu, trả lời đúng trọng tâm.
Nội dung kiến nghị và kịp thời đối với các vướng mắc, kiến nghị thuộc phạm vi quản lý của mình.
Theo hướng các vướng mắc kiến nghị đã được quy định trong văn bản quy phạm pháp luật.
Nhưng do cách hiểu và vận dụng chưa thống nhất, Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ tổng hợp.
Gửi đến các cơ quan có thẩm quyền giải quyết đối với các vướng mắc kiến nghị của người dân.
Doanh nghiệp gửi đến qua hệ thống tiếp nhận, trả lời phản ánh kiến nghị.
Đăng tải các nội dung trả lời vướng mắc, kiến nghị.
Ngay sau khi nhận được văn bản trả lời của các cơ quan có thẩm quyền giải quyết.